Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, vào chiều ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận về dự án luật phòng thủ dân sự.
Thảo luận tại hội trường, nhiều ý kiến tán thành với sự cần thiết xây dựng ban hành dự án luật phòng thủ dân sự.
Các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận xung quanh một số nội dung như phạm vi điều chỉnh và bố cục.
Giải thích khái niệm thảm họa, sự cố, đánh giá mức độ rủi ro của thảm họa, sự cố, cấp độ và thẩm quyền công bố, bãi bỏ cấp độ phòng thủ dân sự.
Nhiều ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo cần ra soát, điều chỉnh dự thảo luật để thể chế đầy đủ nội dung nghị quyết số 22.
Ngày 30 tháng 8 năm 2022 của Bộ Chính trị về phòng thủ dân sự đến năm 2030 và những năm tiếp theo.
Cùng với đó đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Bởi hiện nay có tới hơn 90 văn bản quy phạm pháp luật khác nhau có đề cập nội dung.
Về phòng thủ dân sự.
Trước đó trong phiên họp vào ngày 8 tháng 11, sau khi nghe báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2022.
Báo cáo công tác năm 2022 của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Báo cáo công tác năm 2022 của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Báo cáo về công tác thi hành án và báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2019.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về các báo cáo trên.
Phát biểu tại phiên thảo luận, đa số các đại biểu đều đánh giá cao công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Tại phiên thảo luận, rất nhiều đại biểu cho rằng mặc dù trong bối cảnh dịch bệnh, phát triển kinh tế gặp rất nhiều khó khăn.
Các loại tội phạm lợi dụng cơ hội thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, những kết quả trong công tác phòng chống tội phạm được nêu ra trong báo cáo của chính phủ là rất đáng khích lệ.
Tỷ lệ điều tra, phá án vượt chỉ tiêu kế hoạch.
Các vụ án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đã được các cơ quan chức năng vào cuộc quyết liệt và điều tra làm rõ.
Các vụ án kinh tế tham nhũng và chúng ta cũng đã được phanh phui, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Cũng đã được công an phát hiện, điều tra xử lý rất được nhân dân quan tâm.
Nếu không phát hiện ở thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp thì tình hình này sẽ bị thao túng như thế nào?
Những kết quả trên, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của cơ quan công an là rất đáng trân trọng.
Mang lại nhiều niềm tin của người dân đối với ngành.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trong và sau dịch được tăng cường.
Đấu tranh trấn áp có hiệu quả các loại tội phạm, nhất là tội phạm nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Công tác phòng chống tội phạm được đẩy mạnh trên tất cả các lĩnh vực.
Đấu tranh trấn áp mạnh mẽ, nhưng trong quá trình ấy không làm ảnh hưởng hay cản trở đến hoạt động của kinh tế, gọi là kinh tế xã hội.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an, các bộ ngành địa phương thực hiện nhiều giải pháp quyết liệt để phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm hình sự, kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Nhiều vụ án lớn, phức tạp về kinh tế, tham nhũng được phát hiện.
Giải quyết kịp thời, đáp ứng mong mỏi của người dân.
Tại phiên thảo luận, giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu nêu.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Mặc dù Quốc hội không đặt ra chỉ tiêu.
Giảm số vụ phạm tội, vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, Bộ Công an luôn luôn phấn đấu để thực hiện mục tiêu này.
Năm 2022 cũng là năm thứ tư liên tiếp.
Lực lượng công an thực hiện được mục tiêu kéo giảm tỷ lệ tội phạm hàng năm.
Mặc dù với khối lượng công việc là rất lớn.
Năm 2022 thì chúng ta có gần 1.500 vụ việc.
Nhưng chất lượng ngày càng được nâng cao.
Các vi phạm đều giảm và chiếm tỷ lệ rất nhỏ.
Phương thức quản lý nhà nước về an ninh trật tự đã được đổi mới.
Chuyển mạnh từ thủ công sang ứng dụng công nghệ hiện đại.
Trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Căn cước công dân và đề án 06.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời góp phần thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết.
Mặc dù tình hình tội phạm vi phạm pháp luật.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Có lúc, có nơi nhân dân còn lo lắng, bất an.
Nhưng nhìn chung, tổng thể Việt Nam là đất nước an ninh, an toàn.
So với mặt bằng chung trên thế giới.
Mức độ trung bình của thế giới hiện nay là khoảng 6 vụ.
Trên 100.000 dân một năm.
Tại Việt Nam thì tỷ lệ này của chúng ta là khoảng 1,2 vụ.
Trên 100.000 người dân một năm.
Như vậy có thể thấy mặc dù còn nhiều bức xúc.
Về tính chất của loại tội phạm này.
Nhưng tỷ lệ ở Việt Nam ở mức thấp.
So với trung bình của thế giới.
Kết quả này là sự nỗ lực cố gắng rất lớn.
Cả hệ thống chính trị, các cấp các ngành.
Và toàn thể nhân dân.
Trong đó có vai trò quan trọng của các cơ quan tư pháp.
Nhất là lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trên thực tế, lực lượng công an có nhiều hy sinh, cống hiến.
Chiến công thầm lặng, bí mật.
Nhưng không thể báo cáo hết trên diễn đàn Quốc hội.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng.
Cần nhấn mạnh hơn nữa những kết quả quan trọng này.
Để cử tri cả nước thêm tin tưởng.
Và thấy được bức tranh tổng thể chung tích cực.
Đồng thời chỉ ra những vấn đề còn tồn tại, hạn chế.
Để cơ quan chức năng thực hiện tốt hơn.
Nhiệm vụ của mình trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi tiếp ngài Nicolas Warnery.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Pháp tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Quan hệ Việt Nam Pháp ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đặc biệt, hai nước đã ký tuyên bố chung.
Việt Nam Pháp nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vào năm hai nghìn.
Khẳng định quyết tâm làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Cộng hòa Pháp.
Trong thời gian qua, ngày càng hợp tác chặt chẽ.
Trên nhiều lĩnh vực an ninh và phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việt Nam đặc biệt quan tâm và đánh giá cao.
Sáng kiến hợp tác về an ninh mạng của Pháp.
Nhất là sự hỗ trợ chuyên môn của Pháp.
Trong xây dựng chính phủ điện tử, trí tuệ nhân tạo.
Phục vụ quản lý xã hội dân sự, quản lý dân cư.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với đảm bảo trật tự an ninh xã hội.
Trong lĩnh vực đào tạo cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Pháp sẽ tiếp tục cấp học bổng.
Cho các sĩ quan của Bộ Công an Việt Nam.
Và tài trợ các khóa tập huấn ngắn hạn.
Dài hạn tại Việt Nam hoặc nước ngoài.
Cho cán bộ công tác tại các đơn vị nghiệp vụ.
Để nâng cao năng lực.
Đáp ứng yêu cầu công tác.
Tiếp tục hỗ trợ nâng cao năng lực.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cho cán bộ công an Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Nicolas Guarneri khẳng định.
Trên cương vị của mình sẽ tiếp tục thúc đẩy.
Mối quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Cộng hòa Pháp với Bộ Công an Việt Nam.
Trên cơ sở tin cậy, hỗ trợ lẫn nhau.
Góp phần làm sâu sắc hơn.
Quan hệ đối tác chiến lược đã và đang phát triển.
Tốt đẹp giữa hai nước.
Hôm nay, đoàn kiểm tra số 1.
Của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc.
Kiểm tra đánh giá các mặt công tác công an.
Và kết quả thực hiện chỉ tiêu.

2022 tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tháng đầu năm 2022.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã làm tốt công tác.
Tham mưu Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh lãnh đạo chỉ đạo.
Làm tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Giữ vững an ninh chính trị trên địa bàn.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Có chuyển biến rõ nét.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Được triển khai quyết liệt và đạt kết quả cao.
Kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội.
So với năm 2019.
Giảm 83 vụ, tương đương mười năm năm.
Và giảm 28 vụ, tương đương 5,8.
so với cùng kỳ năm 2021.
Phát biểu kết luận tại hội nghị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương.
Những thành tích kết quả mà Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí đề nghị Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục chỉ đạo ra soát lại toàn bộ các nhiệm vụ.
Công việc từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Chủ động hơn nữa.
Trong công tác nắm và dự báo tình hình.
Coi trọng công tác phòng ngừa để hạn chế nguyên nhân.
Điều kiện phát sinh tội phạm.
Lấy phòng ngừa là chính.
Tấn công là cần thiết, quyết liệt và toàn diện.
Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải gắn công tác xây dựng Đảng với công tác xây dựng lực lượng.
Nhanh chóng tham mưu đưa nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đi vào cuộc sống.
Tiếp tục tổ chức các lớp bồi dưỡng.
Tập huấn nghiệp vụ, đề xuất cơ chế chính sách.
Cho lực lượng công an xã.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát huy vai trò là cơ quan thường trực nòng cốt.
Của thành phố trong triển khai đề án.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư.
Định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tầm nhìn đến năm hai nghìn
Thời gian vừa qua, bám sát chỉ đạo.
Của Bộ Công an, lực lượng công an.
Thành phố Ninh Bình đã triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp nhằm đẩy nhanh.
Tiến độ triển khai đề án 06 của.
Với nỗ lực hoàn thành 100.
Người dân được cấp căn cước công dân gắn chip.
Công an phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình.
Đã tiến hành giả soát các trường hợp.
Già yếu bệnh tật, đồng thời thành lập.
Các tổ lưu động đến tận nhà làm căn cước công dân gắn chip cho người dân. Ông ốm 3 năm nay tự nhiên kiểu như kiểu đột quỵ, được cấp trên cho các cán bộ.
Làm chứng minh cho ông là tôi mừng lắm. Công tác thu thập, làm sạch dữ liệu dân cư được lực lượng công an phường tiến hành với nhiều biện pháp, trong đó tập trung vào công tác đăng ký quản lý cư trú. Các đồng chí cảnh sát khu vực luôn thường trực ngoài giờ hành chính để cập nhật bổ sung.
Thông tin cho người dân. Tối nay mà tôi mới tranh thủ lên đây để làm bổ sung thêm cái thông tin của đăng ký nơi cư trú. Thì qua sự lên đây thì muộn như này rồi mà tất cả các đồng chí công an rất nhiệt tình đã cập nhật.
tự nhiên kiểu như kiểu
Địa phương tích cực tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa, tầm quan trọng của việc cấp.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử để nhân dân đồng tình ủng hộ và thực hiện. Chúng tôi áp dụng cái phương pháp là vừa tuyên truyền nhưng đồng thời lại vừa.
Các chuyên gia ở tại các cơ sở, các thôn xóm, các phường thì chúng tôi sử dụng các đội ngũ nhân viên chính thức, ví dụ như các đồng chí.
để làm chứng minh cho ông